Tính từ 6 h đến 18 h ngày 28 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có một ca tại Đà Nẵng và một ca tại Hà Nội, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.038 ca.
Cả nước cũng đã có thêm 26 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.